Chiều qua 21 tháng 8 tại chợ nông sản Đà Lạt, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành kiểm tra và bắt quả tang vụ đấu trộn đất đỏ vào khoai tây Trung Quốc để mạo danh khoai tây Đà Lạt.
Sau đó tung ra thị trường với giá cao.
Kiểm tra đột xuất quầy kinh doanh số 19 tại chợ nông sản Đà Lạt do bà Đoàn Thị Chè làm chủ.
Cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt phát hiện một nhóm lao động đang đấu trộn đất đỏ và khoai tây.
Theo ghi nhận, khoai tây Trung Quốc được nhập về cơ sở này và tiến hành rửa bằng máy chuyên dụng.
Sau đó khoai tây được đấu trộn đất đỏ để đưa ra thị trường.
Việc rửa và đấu trộn đất đỏ và khoai tây Trung Quốc là do yêu cầu của mối hàng.
Sau khi thực hiện xong quy trình trên, khoai tây được đóng gói và dán tem để cung cấp ra thị trường.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ một máy rửa khoai, một máy nổ và 1 tấn khoai tây Trung Quốc.
Đã đấu trộn đất đỏ để làm rõ hành vi gian lận thương mại.
Theo thống kê, diện tích trồng khoai tây hàng năm tại Đà Lạt và vùng phụ cận là hơn 1.200 hectare.
Sản lượng khoảng 40 tấn, trong đó một nửa diện tích canh tác theo tiêu chuẩn VietGAP.